Theo Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, trưởng ban chỉ đạo điều hành giá, đánh giá, trong 9 tháng còn lại của năm 2019.
Nhất là đối với quý 2, thời gian bản lề cho công tác điều hành giá cả năm, các bộ, ngành địa phương cần tiếp tục đẩy mạnh.
Thực thi cơ chế phối hợp chặt chẽ, khoa học và linh hoạt hơn nhằm thực hiện mục tiêu kiểm soát lạm phát, ổn định kinh tế vĩ mô.
Trong bối cảnh giá các mặt hàng thiết yếu như xăng dầu có xu hướng biến động khó lường, khó dự báo.
Một số mặt hàng do nhà nước định giá đang trong quá trình rà soát, đánh giá, xem xét điều chỉnh theo lộ trình thị trường.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ chỉ đạo các bộ ngành địa phương cần chủ động các biện pháp điều hành.
Nhằm kiên quyết thực hiện mục tiêu kiểm soát CPI bình quân năm 2019 ở mức từ 3,3 đến 3,9%.
Theo kịch bản điều hành giá đã đặt ra từ đầu năm, Phó Thủ tướng cũng đưa ra các chỉ đạo cụ thể tới các bộ ngành.
Về chính sách tiền tệ, diễn biến giá cả thị trường đối với giá các mặt hàng nông sản.
Giá mặt hàng xăng dầu và đặc biệt là đối với mặt hàng điện.